Tiếp tục chương trình làm việc phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét cho ý kiến vào báo cáo công tác dân nguyện tháng 2 năm 2024 của Quốc hội.
Tại phiên họp, lãnh đạo Bộ Công an cho biết, thời gian qua, Bộ Công an đã tập trung giải quyết tốt nhiều ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Báo cáo tại phiên họp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong tháng 2, toàn bộ 63 kiến nghị của cử tri gửi đến Bộ Công an đã được tiếp nhận và giải quyết đúng theo quy trình.
Bên cạnh đó, Bộ Công an đã chỉ đạo sát sao công an các đơn vị địa phương giải quyết tốt một số lĩnh vực trọng tâm.
Đặc biệt là công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm về an toàn giao thông đã đạt được những kết quả tích cực.
Kiểm tra về cái nồng độ cồn thì rất tốt.
Và qua cái số liệu thống kê thì hiện nay là năm 2023 thì đã kéo giảm là 5.
Tức là 1.284 vụ về tai nạn giao thông.
Và giảm như vậy là giảm 5%.
Còn riêng đối với người chết thì giảm.

còn riêng đối với người chết thì giảm là mười bốn một
1.912 người so với năm 2022.
Thì đây là một cái số liệu rất tốt.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ báo cáo thêm về tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tình trạng khai thác cát trái phép.
Đây cũng là vấn đề được nhiều cử tri quan tâm, được nêu trong báo cáo của Ban dân nguyện.
4 năm qua, tức là từ năm 2020 đến 2022.
Thì lực lượng công an chúng tôi cũng đã phát hiện là 21.371 vụ.
Và đã khởi tố là 299.
Vụ và 434 bị can.
Và hiện nay thì Bộ Công an cũng đang tập trung rất quyết liệt về cái việc khảo sát, đánh giá.
Và tăng cường cái chỉ đạo đối với công an các đơn vị địa phương về cái nội dung này.
Trước đó, trình bày báo cáo về công tác dân nguyện tháng 2 của Quốc hội.
Trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình cho biết.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao việc chính phủ ban hành nhiều chính sách, giải pháp phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân tiếp tục.
Bày tỏ sự lo lắng về thời gian gần đây.
Vẫn còn xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông thảm khốc, làm chết và bị thương nhiều người.
Tình hình ô nhiễm không khí tại các thành phố lớn, đặc biệt là tại Hà Nội.
Giá cả các mặt hàng tiêu dùng tăng cao.
Báo cáo cũng chỉ rõ tình hình công dân khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh có chiều hướng giảm nhiều so với tháng 1.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị ban điều hành đề án đưa nội dung quyền con người.
Vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà và các thành viên của ban điều hành đề án.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh.
Việc đưa nội dung quyền con người vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Đánh dấu bước ngoặt không chỉ thay đổi về nhận thức mà còn bằng hành động thực tiễn.
Nhằm thúc đẩy tôn trọng và bảo vệ quyền con người ở Việt Nam lên tầm cao mới.
Tại hội nghị, đại diện các cơ quan tham gia ban điều hành đề án đã chia sẻ về những kết quả đã đạt được.
Và cả những hạn chế, thiếu sót, nguyên nhân trong việc tổ chức triển khai thực hiện đề án giáo dục quyền con người trong thời gian vừa qua.
Với mục tiêu đề ra đến hết năm 2025, 100% các cơ sở giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Tổ chức giáo dục quyền con người cho người học.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng yêu cầu trong thời gian tới, lãnh đạo các cơ quan tham gia thực hiện đề án.
Cần quan tâm bố trí đầy đủ các nguồn lực để tổ chức các hoạt động theo nhiệm vụ Thủ tướng Chính phủ và trưởng ban điều hành phân công.
Trên cơ sở đánh giá kết quả và hạn chế bất cập trong quá trình thực hiện đề án.
Các cơ quan xây dựng lại kế hoạch hàng năm với từng nhiệm vụ cụ thể, sát hợp với yêu cầu của đề án và nguồn lực.
Phải thường xuyên liên tục cập nhật, yêu cầu nội dung về quyền con người cần được nghiên cứu, cân nhắc kỹ lưỡng ở từng cấp học.
Tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động truyền thông nhằm tuyên truyền, nâng cao nhận thức về ý nghĩa, tầm quan trọng của giáo dục quyền con người trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Sáng nay tại thủ đô Viêng Chăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã diễn ra hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 14.
Tham dự hội nghị, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Lào do Thượng tướng Công Thong Phong Chi Vít, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Tại hội nghị, dưới sự đồng chủ trì của Thượng tướng Công Thong Phong Vi Chít và Thượng tướng Lương Tam Quang, hai bên thống nhất đánh giá.
Trong một năm qua, lực lượng an ninh và công an các tỉnh giáp biên hai nước đã phối hợp chặt chẽ, triển khai có hiệu quả các nội dung hợp tác tại biên bản Hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 13.
Trên các lĩnh vực bảo đảm an ninh chính trị, an ninh nội địa, an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, văn hóa, an ninh mạng, đảm bảo an ninh biên giới và quản lý xuất nhập cảnh, đã mở các lớp bồi dưỡng cán bộ và triển khai công tác trao đổi đoàn.
Về phương hướng hợp tác thời gian tới, hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có giữa lực lượng an ninh hai nước, nhất là giữa các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương giáp biên giới.
Trong đó cần xác định rõ các nhiệm vụ, công tác trọng tâm trong hợp tác bảo đảm an ninh quốc gia hai nước, coi trọng cơ chế trao đổi thông tin, tình hình giữa các đơn vị địa phương để có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, xử lý kịp thời và tham mưu giúp lãnh đạo hai bộ về chủ trương, biện pháp bảo đảm an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Trao đổi thông tin, phối hợp phòng chống tác động từ các mối đe dọa của an ninh phi truyền thống ảnh hưởng đến sự phát triển hợp tác toàn diện giữa hai nước nói chung và Bộ Công an hai nước nói riêng, phối hợp chặt chẽ, ủng hộ quan điểm lập trường của hai nước tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, thúc đẩy hợp tác phòng chống khủng bố của các nước ASEAN, qua đó góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định và phát triển.
Trước mắt, lực lượng an ninh hai nước cần khẩn trương triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể toàn diện.
Nhằm đảm bảo an ninh cho các sự kiện hội nghị trong năm ASEAN 2024 do Lào làm chủ tịch.
Đảm bảo an ninh cho các sự kiện lớn sẽ diễn ra tại Lào và Việt Nam sắp tới.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Thứ trưởng Công Thong Phong Vi Chít.
Đã ký kết biên bản hội nghị hợp tác an ninh Lào Việt Nam lần thứ 14.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi tiếp ngài Olivier Michalon, Phó Chủ tịch điều hành tập đoàn Airbus Helicopters toàn cầu.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có buổi tiếp ngài Olivier Macqueron, Phó Chủ tịch điều hành tập đoàn Airbus Helicopter toàn cầu.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, tháng 3 năm 2000.
Bộ Công an Việt Nam đã thành lập Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Đây là đơn vị trực thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam, Cộng hòa Pháp nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với tập đoàn Airbus nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tập đoàn Airbus tăng cường hợp tác với các đơn vị chức năng.
Của Bộ Công an Việt Nam trên lĩnh vực cùng quan tâm.
Trong đó nghiên cứu xây dựng chương trình huấn luyện chuyển loại ban đầu cho phi công.
Cán bộ kỹ thuật của Bộ Công an Việt Nam.
Hỗ trợ, chia sẻ kinh nghiệm khai thác, vận hành trực thăng, xây dựng chương trình bảo dưỡng.
Cũng như cung cấp tài liệu hướng dẫn khai thác trực thăng.
Phó Chủ tịch điều hành tập đoàn Airbus Helicopter toàn cầu.
Olivier Michaelin chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Và nhất trí với những đề nghị của Bộ Công an Việt Nam.
Ngài Olivier Mechelen đánh giá cao tiềm năng phát triển của ngành hàng không dân dụng.
Tại Việt Nam, mong muốn được tiếp tục tăng cường hợp tác với chính phủ Việt Nam nói chung.
Với Bộ Công an Việt Nam nói riêng trong thời gian tới.
Cũng trong ngày hôm nay, tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức.
Hội nghị chuyên đề về xây dựng pháp luật năm 2024.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Theo chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội, chương trình công tác của Chính phủ.
Và chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật của Bộ Công an năm 2024.
Các đơn vị cần tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu xây dựng.
Ban hành 145 văn bản quy phạm pháp luật, gồm 10 dự án luật, 19 nghị định của chính phủ.
Một quyết định của Thủ tướng Chính phủ, hai thông tư liên tịch, 113 thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an.
Để đảm bảo tiến độ xây dựng 10 dự án luật, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an các đơn vị được giao.
Chủ trì tham mưu xây dựng cần quyết liệt hơn, tập trung mọi nguồn lực phục vụ công tác nghiên cứu.
Xây dựng hồ sơ dự án luật, tờ trình dự thảo luật, báo cáo đánh giá tác động, tổng kết thi hành pháp luật.
Trong hồ sơ dự án luật phải được chuẩn bị đầy đủ số liệu, diễn đạt rõ ràng, lập luận sắc sảo thuyết phục.
Bên cạnh việc soạn thảo luật, phải có dự thảo văn bản quy định chi tiết luật kèm theo để trình, chấm dứt tình trạng.
Luật đã có hiệu lực nhưng không thi hành được do phải chờ văn bản dưới luật quy định chi tiết.
Đối với nhiệm vụ xây dựng 135 văn bản dưới luật, Thứ trưởng đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phải trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm chính về chất lượng, tiến độ soạn thảo, tham gia ý kiến các văn bản quy phạm pháp luật của đơn vị địa phương.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp tăng cường theo dõi đôn đốc, hướng dẫn kiểm tra công an các đơn vị địa phương.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ xây dựng pháp luật, thường xuyên báo cáo lãnh đạo bộ.
Những bất cập về tổ chức giao thông, giải pháp nào bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc mới được đưa vào khai thác?
Đây là một trong nhiều vấn đề được đưa ra tại hội thảo khoa học công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường bộ cao tốc, thực trạng và giải pháp do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo báo cáo tại hội nghị, hiện nay mạng lưới đường bộ cao tốc ở nước ta đang được khai thác, sử dụng 9 tuyến với chiều dài là 1.708 km.
Tuy nhiên, trong quá trình đưa vào khai thác, sử dụng, các tuyến cao tốc đã bộc lộ những tồn tại bất cập trong quy hoạch, xây dựng, quản lý, bảo trì, gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Đáng chú ý, qua khảo sát kiến nghị trên các tuyến cao tốc do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý đã phát hiện 132 mục bất hợp lý về tổ chức giao thông.
Trong đó nổi lên những bất hợp lý chưa được khắc phục dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vừa qua.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong thời gian tới cần ưu tiên phát triển đồng bộ hơn nữa hạ tầng giao thông trên đường bộ cao tốc.
Đảm bảo đúng tiêu chuẩn mới đưa vào khai thác, sử dụng đồng bộ. Đồng thời giao trách nhiệm cụ thể cho từng đơn vị quản lý hạ tầng trên đường bộ cao tốc.
Phải chủ động khắc phục sự cố hạ tầng kỹ thuật nếu có nguy cơ mất an toàn.